Thưa quý vị và các bạn, dưới tác động của hoàn lưu vùng áp thấp phía Tây.
Hôm nay cả miền Bắc đã có một ngày nắng mạnh.
Tuy nhiên chỉ qua đêm nay, thời tiết miền Bắc sẽ thay đổi chóng mặt.
Khi có một đợt gió mùa đông bắc mới đang trên đường di chuyển xuống nước ta.
Khoảng gần sáng mai nó sẽ ảnh hưởng tới khu vực vùng núi các tỉnh Hà Giang, Cao Bằng và Bắc Cạn.
Đến sáng và trưa mai nó sẽ vượt qua khu vực Trung Du và ảnh hưởng tới vùng đồng bằng Bắc Bộ.
Và cả Bắc Bộ sẽ có mưa rào và rông trên diện rộng.
Điều đáng ngại nhất là khối không khí lạnh khi di chuyển xuống nước ta sẽ tranh chấp với khối không khí nóng ẩm.
Đang tồn tại ở miền Bắc và gây ra các hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc, mưa đá và gió giật mạnh.
Đặc biệt là tại khu vực Trung du vùng núi phía Bắc, các tỉnh Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang, Tuyên Quang, Thái Nguyên, Cao Bằng, Lạng Sơn và Bắc Giang.
Do có mưa và gió đông bắc, vì thế nền nhiệt ngày mai tại khu vực vùng núi phía Bắc giảm xuống còn từ 21 đến 23 độ, trời chuyển rét nhẹ.
Các tỉnh vùng Trung Du và Đồng Bằng, nhiệt độ giảm còn từ 23 đến 25 độ, trời chuyển lạnh.
Với miền Trung trong ngày mai, không khí lạnh cũng chủ yếu tác động đến khu vực từ Thanh Hóa trở vào cho đến Hà Tĩnh.
Khiến trời chuyển mây nhiều hơn.
Mưa rào nhẹ và nhiệt độ giảm còn từ 25 đến 27 độ.
Khu vực từ Quảng Bình trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ ngày mai cũng giảm nhẹ xuống chỉ còn từ 31 đến 33 độ.
Khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên đêm không mưa, ngày vẫn xảy ra nắng mạnh.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở hầu khắp các tỉnh thành của Tây Nguyên tiếp tục duy trì trong khoảng từ 33 cho đến 35 độ.
Còn ở Nam Bộ nhiệt độ là từ 34 đến 37 độ.
Trên biển do ảnh hưởng của khối không khí lạnh, ở vịnh Bắc Bộ trong khoảng gần sáng và ngày mai sẽ có gió đông bắc mạnh cấp 5.
Có lúc cấp 6, kèm theo đó là mưa rào và rông mạnh, khiến cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống còn từ 4 đến 10 km.
Nguy cơ xuất hiện tố, lốc và gió giật mạnh.
Khu vực huyện đảo Hoàng Sa, gió chuyển hướng đông bắc đến đông với cường độ trung bình ở mức cấp 4, cấp 5.
Còn ở khu vực huyện đảo Trường Sa, gió hướng đông bắc cấp 4, biển lặng, không có mưa rông, tầm nhìn xa trên 10 km.
Và sau đây như thường lệ là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.